Vào chiều ngày 9 tháng 4 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ cán bộ Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Hungary.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng, Nhà nước và Quốc hội luôn dành sự quan tâm, ủng hộ, tạo điều kiện để các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài hoạt động một cách thuận lợi nhất.
Nhằm góp phần phục vụ công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Ghi nhận những ý kiến phát biểu, chia sẻ của đông đảo kiều bào, Chủ tịch Quốc hội cho biết các ý kiến của bà con sẽ được phản ánh.
Chuyển đến các cơ quan hữu quan trong nước tiếp thu, xem xét, phản hồi và giải quyết.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá các ý kiến phát biểu của bà con rất tâm huyết, cùng những kiến nghị thiết thực đã thể hiện tâm tư.
Nguyện vọng, sự quan tâm của bà con đóng góp cho sự phát triển của đất nước và của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định chính sách đại đoàn kết dân tộc của Đảng và nhà nước ta luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Để cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài ổn định cuộc sống, hòa nhập vào xã hội nước sở tại.
Giúp cộng đồng duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, hướng về quê hương đất nước.
Vui mừng nhận thấy cộng đồng người Việt Nam tại Hungary với khoảng 5.000 người là cộng đồng đoàn kết.
Nhấn mạnh mỗi người Việt Nam tại nước bạn là một đại sứ nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn cộng đồng người Việt Nam tại đây thực sự là hình ảnh.
Cầu nối quan trọng, góp phần tăng cường và củng cố quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa Việt Nam và Hungary.